Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa khởi tố bị can đối với Bùi Đoàn Anh Thư.
Tuổi, trú tại thành phố Đà Nẵng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra, lợi dụng có chồng làm việc ở một ngân hàng và bản thân có mối quan hệ quen biết với bốn bị hại.
Thư đã đưa ra thông tin gian dối có khách hàng nhiều huy động tiền để đáo hạn ngân hàng.
Từ đầu năm 2020 đến giữa năm 2021, Thư đã chiếm đoạt tiền của các bị hại từ 500 triệu đồng đến hơn 1,9 tỷ đồng.
Tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 4 tỷ đồng, được Thư dùng để chơi game tiền ảo, tiêu xài cá nhân.
Trả tiền gốc tiền lãi cho người khác và trả tiền gốc tiền lãi cho chính các bị hại.